Trong 10 năm gần đây, sạt lở đã phá hủy và cuốn mất hơn 3.000 hectare đất và rừng phòng hộ gian biển của Cà Mau.
Diện tích mất đi ấy coi như đã xóa sổ một xã dùng bãi ngang.
Trước những hiểm họa khôn lường đang diễn ra, tỉnh Cà Mau có những động thái như thế nào để kịp thời bảo vệ tính mạng, tài sản của nhân dân?
Và để giữ cho đất đai không bị mất thêm bởi các mối nguy từ biển lớn.
Cà Mau có ba bề giáp biển và là tỉnh có bờ biển dài nhất vùng đồng bằng sông Cửu Long với hơn 250 km.
Bờ biển Cà Mau chia làm hai hướng gồm bờ đông và bờ tây, trải dài từ giáp ranh tỉnh Bạc Liêu đến xã Khánh Tiến của huyện U Minh.
Nơi giáp ranh với quyện An Minh của tỉnh Kiên Giang.
Trong mùa mưa bão này, gian biển Cà Mau tiếp tục gồng mình chịu đựng những đợt sóng to từ biển.
Sóng dữ bào mòn, tàn phá mọi thứ nơi chúng đi qua, khiến bờ biển Cà Mau trở nên loang lổ và đầy rẫy thương tích.
Tại khu vực gian bờ Tây thuộc địa phận xã Khánh Hải và Khánh Bình Tây của quyện Trần Giang Thời.
Sóng dữ đã gặm nhấm cuốn sạch rừng phòng hộ, thứ được xem là lá chắn để bảo vệ đất đai phía trong bờ.
Cũng vì lẽ đó con đê biển Tây giờ đây trơ trọi, có thể bị sóng biển tàn phá hư hại.
2018 này thì đối với bờ biển của tỉnh Cà Mau là cái diễn biến sạt lở là đã phức tạp thì hiện nay cái càng phức tạp hơn.
Lý do là cái đai rừng phòng hộ còn rất là mỏng, thậm chí là có rất là nhiều đoạn là không còn rừng phòng hộ.
Là sóng biển là trực tiếp.
Năm 2018 vừa qua, chính quyền tỉnh Cà Mau phải ban bố tình trạng hộ đê khẩn cấp.
Đây là năm thứ ba liên tiếp tỉnh Cà Mau ban bố tình trạng nêu trên.
Ngay khi có chỉ đạo từ người đứng đầu chính quyền tỉnh Cà Mau.
Trang thiết bị, vật tư, nhân lực đã được cơ quan chuyên trách quy động một cách nhanh nhất.
Đến khu vực sạt lở đặc biệt nghiêm trọng.
Trong thời gian qua thì hạt huy động toàn bộ cái lực lượng chuyên trách và phối hợp chặt với lực lượng.
Dân quân tự vệ của xã điều động đã xuyên suốt gần 2 tháng trời là túc trực và đồng thời.
Triển khai giải pháp như tôi đã vừa nêu.
Trong 2 tháng qua, hạt đê điều giữ vững bảo vệ an toàn ổn định đê biển suốt 2 tháng qua.
Làm thì cũng có gặp một số khó khăn, sóng gió rồi cũng tạt.
Nhưng mà tuy nhiên bên cạnh đó thì cũng cố gắng làm và vận động anh em làm.
Để trong cái mùa mưa bão để mình khắc phục cái sạt lở đê.
Để tránh vỡ đê để nước mặn tràn vào bà con thì sẽ ảnh hưởng đến vùng mặn cho vùng nông nghiệp.
Song hành với giải pháp tình thế, người đứng đầu chính quyền tỉnh Cà Mau chỉ đạo cơ quan chuyên trách.
Về đê điều, thực hiện khẩn cấp giải pháp công trình phía bên ngoài đê biển.
Nhằm giữ an toàn cho thân đê về lâu về dài.
Theo cơ chế lệnh khẩn cấp nêu trên, bằng mọi cách phải xây dựng được hơn 3,6 km kè phá sóng.
Tạo bãi trồng rừng.
Nằm song song với đoạn đê đang sạt lở đặc biệt nghiêm trọng.
Mọi công việc phải được triển khai cấp thiết và hoàn thành trước khi mùa mưa bão kết thúc.
Để công trình phát huy công dụng ứng phó với sạt lở.
Với điều kiện thì thi công hiện nay trên biển thì rất là khó khăn.
Sóng biển hiện nay là luôn luôn là coi như động.
Do đó việc mà các cái thiết bị mà đưa vào thi công.
Trong cái giai đoạn này thì rất khó.
Do đó chúng tôi cũng tập trung chỉ đạo.
Một mặt là hồ đê bên trong.
Một mặt là các nhà thầu phải là đẩy nhanh là tập kết.
Rồi là đúc sẵn các cái cấu kiện.
Khi có điều kiện là biển tranh thủ biển êm thì ra là lắp ráp.
Cũng như là nếu dùng cọc ly tâm thì chúng ta chuẩn bị cọc, tập kết sẵn cọc.
Khi biển êm thì tranh thủ đưa thiết bị ra đóng cọc để thi công.
Trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt, chịu tác động của sóng to, gió lớn.
Và áp lực thời gian, tiến độ hoàn thành, không ít đơn vị thi công đã ngán ngại.
Và bỏ của chạy lấy người.
Vì vậy, Cà Mau ưu tiên sử dụng giải pháp công trình phòng chống sạt lở bờ biển.
Có hiệu quả mà trước đó đã áp dụng thành công.
Công nghệ được lựa chọn là xây dựng kè ly tâm dự ứng lực.
Còn gọi là kè mềm phá sóng, tạo bãi trồng rừng.
Đây cũng là một trong những sáng kiến hữu hiệu của các chuyên gia.
Về đê điều ở Cà Mau sau những tháng ngày ròng rã.
Trầy trật chống chọi với vấn nạn sạt lở bờ biển.
Sau khi thực hiện thí điểm thành công tại khu vực sạt lở gian biển quyện U Minh.
Từ năm 2012, loại công nghệ Made in Cà Mau nêu trên được triển khai đại trà.
Tại nhiều khu vực sạt lở nghiêm trọng khác ở vùng ven biển Cà Mau.
Đặc biệt là những khu vực sạt lở sâu đã mất hết đai rừng phòng hộ.
ngoài ra vấn đề xuất hiện để phát triển các vấn đề lực lượng bộ lành tốc tốc của cấp thành khai đại trà
Khắc phục sạt lở bằng tất cả các giải pháp để bảo vệ cái đê biển Tây từ các năm.
Từ thực tiễn, từ thực tế thì đến năm 2010, 2011 là ở tỉnh đã đưa ra.

Thì đưa ra được cái giải pháp là gọi là kè ngầm tạo bãi, tức là kè là với cái mô hình là đóng hai hàng cừ bằng bê tông ly tâm, với cái chiều dài của mỗi cái cừ là khoảng 7 thước, đóng hai hàng cừ là hàng nọ cách hàng kia là 2 mét, cây nọ cách cây kia là khoảng là 0,15 mét, rồi bên trong là thả đá bên trong.
Một mặt là nó khắc phục sạt lở rất là tốt, bên cạnh đó là nó là mang cái phù sa, nó đã tạo thành những cái bãi bồi, sau đó là mắm sẽ mọc tái sinh hoặc là có đủ điều kiện ta sẽ trồng mắm để khôi lại cái phục lại cái rừng phòng hộ đã mất.
Đến nay, tuyến ven biển Cà Mau đã được xây dựng khoảng hơn 20 km kè ngầm tạo bãi tại những khu vực sạt lở rất sung yếu, với tổng kinh phí hơn 600 tỷ đồng.
Ở những nơi đã được đầu tư loại kè nêu trên.
Giờ đây phía bên trong bờ kè đã có bãi bồi.
Đây là điều kiện lý tưởng để cây rừng tái sinh, phát triển trở lại.
Kết hợp công tác trồng rừng từ cơ quan chức năng địa phương, chỉ sau vài ba năm, bên trong bờ kè ly tâm hình thành thảm thực vật ngập mặn dày đặc, đủ sức đương đầu trước sóng dữ và bảo vệ tốt tuyến đê biển Tây.
Theo đánh giá của nhiều chuyên gia sau khi xuống Cà Mau tham quan thực tế, với tuổi thọ thấp nhất khoảng 15 năm.
Thì chỉ sau chu kỳ 5 năm làm tròn sứ mệnh tạo bãi trồng rừng, cơ quan chuyên trách địa phương có thể nhổ những hàng cọc ly tâm, dời chúng ra phía xa ngoài biển hoặc cắm chúng xuống những đoạn sạt lở nghiêm trọng khác.
Thực hiện theo cách lũy tiến như nêu trên, tương lai không xa, rừng và đất đai của Cà Mau sẽ lấn dần ra biển.
Từ năm 2011 là cũng có cải tiến rồi là làm cho cái hai hàng cừ nó thưa ra.
Thưa ra một chút, cái cừ này cách cái kia nó thưa ra một chút, hai hàng cừ thì nó hơi khép nhỏ ra một chút, thì cái về giá thành cũng đã giảm, giá thành cũng rất là hiệu quả.
Bên cạnh đó, đối với cái mô hình này là cái việc mà mình sau khi đã xử lý sạt lở xong.
Khôi phục lại rừng phòng hộ thì ta cũng có thể là sử dụng các cái vật tư này, vật tư này là vật tư cứng, là sử dụng là di dời.
Di chuyển đến một cái vị trí khác để tiếp tục để tạo những cái bãi khác để khôi phục lại rừng phòng hộ.
Trước sóng dữ và sự tàn phá khốc liệt từ thiên nhiên, Cà Mau đã không lùi bước nhằm giành lại đất đai.
Thấy được sự kiên quyết ấy và qua sự cầu thị của tỉnh, nên thời gian qua, nhiều chuyên gia về đê điều đã tìm đến Cà Mau tìm tòi, nghiên cứu.
Giúp Cà Mau có thêm phương án, cách thức, giải pháp công nghệ mới.
Nhằm ứng phó với sạt lở gian biển.
Nhờ đó mà thời gian gần đây, gian biển Cà Mau có thêm nhiều công trình thí điểm phòng chống sạt lở mới triển vọng.
Trong 3.700 mét của đê biển Tây thì hiện nay chúng tôi thực hiện là các cái loại công nghệ.
Thứ nhất là công nghệ của công ty là Busaco.
Cô ở Vũng Tàu, cấu kiện đúc sẵn tại nhà máy đem ra.

Đây là cái công nghệ mới mà cốt là phi kim loại, do đó việc chống ăn mòn trên môi trường nước biển thì rất là tốt.
Công nghệ thứ hai là công nghệ mà vừa qua chúng tôi đã làm mang lại hiệu quả cao đó.
Trong vấn đề tạo bãi thì đó là dùng hai hàng cọc ly tâm.
Đó. Và công nghệ thứ ba nữa là cái.
Đê trụ rỗng mà vừa qua chúng ta đã thí điểm ở.
Đoạn chỗ kinh mới của huyện Trần Thời thì bước đầu cũng đã mang lại cái hiệu quả.
Sạt lở đất gian biển là do mất rừng phòng hộ bởi tác động bất lợi từ thiên nhiên.
Nhưng cũng có một phần do con người, đặc biệt là dòng người di dân đến dùng gian biển Cà Mau.
Đốn cây làm nhà, chặt cây hầm thang, làm ngư cụ đăng bắt thủy sản gian bờ.
Thấy rõ những tác động tiềm tàng của con người lên tài nguyên rừng.
Vô tình tiếp tay cho tiến trình sạt lở diễn ra nhanh hơn.
Đó cũng là lý do tỉnh Cà Mau xây dựng kế hoạch xúc tiến phương án di dời sắp xếp.
Bố trí tái định cư cho dòng người gian biển tại địa phương.
Đây được xem là phương án phòng chống sạt lở từ xa.
Bằng vận dụng từ các nguồn, chúng tôi cũng đã đầu tư các khu tái định cư ven biển.
Đến thời điểm này thì chúng tôi cũng đã xấp xỉ là được tái định cư cho khoảng 1.000 hộ.
Tuy nhiên thì cái.
Dân sống ven biển của Cà Mau thì còn rất là lớn.
Hiện nay chúng tôi cũng còn trên 3.000 hộ ở vùng sạt lở cũng như vùng ven biển.
Và dân sống ở trong rừng phòng hộ rất sung yếu.
Thì trước nhất thì ưu tiên cho những vùng mà sạt lở nguy hiểm.
Nhất là các khu dân cư tập trung.
Thì chúng tôi là cũng có là đề xuất một số cái dự án.
Để là sắp xếp lại, bố trí lại các khu này hoặc là có giải pháp bảo vệ các khu này.
Chống cái sạt lở mà có thể ảnh hưởng tới cái tính mạng tài sản của nhân dân.
Muốn di dời các hộ dân này thì cần phải có cái nguồn lực kinh phí.
Để đó là đầu tư các cái hạ tầng, đặc biệt là hạ tầng các cái khu tái định cư.
Để tạo điều kiện cái cuộc sống mới cho người dân.
Rồi khi tạo cái di dời người dân thì chúng ta phải tạo ra cái sinh kế mới cho họ phù hợp với cái nơi ở mới. Trong khi năng.

Cái việc nghiên cứu tạo ra cái sinh kế đa dạng cho người dân nó phù hợp.
Với cái điều kiện của mỗi một cái hộ.
Gia đình. Vấn đề.
Còn lại cũng là vấn đề kinh phí.
Để ổn định dân cư dùng gian biển, đặc biệt là những nơi dễ tổn thương do biến đổi khí hậu.
Trong giai đoạn 2016-2020 và lộ trình tới năm 2025, Cà Mau có kế hoạch dời thêm gần 4.800 hộ dân.
Vào sinh sống ổn định ở các cụm tuyến dân cư mới.
Cùng với đó là xúc tiến xây dựng các công trình phòng chống sạt lở ở những nơi đặc biệt sung yếu.
Đặc biệt là khu vực tuyến bờ biển đông của Cà Mau.
Kế hoạch và dự tính ấy sẽ khó thành hiện thực nếu không có cơ chế ưu tiên hoặc chính sách kêu gọi đầu tư hợp lý.
Bởi thực tế đã qua và hiện tại, thu ngân sách của Cà Mau không đủ bù chi, hàng năm tỉnh phải xin trợ cấp từ trung ương.

bởi thực tế đã qua và hiện tại thu ngân sách của cà mau không đủ bù chi hàng năm tỉnh phải xin trợ cấp từ trung ương

Ứng phó với sạt lở gian biển, công trình kè mà Cà Mau đã đầu tư vài năm về trước.
Không chỉ phát huy tốt tác dụng mà còn giúp con người giữ đất lấn biển.
Điều đó cũng chứng tỏ bất lợi đã chuyển hóa dần thành cái có lợi.
Song cái lợi ấy sẽ được xem xét thế nào, được khai thác ra sao để chúng thành vật chất.
Thành tiền để tiếp tục giúp bờ biển Cà Mau ngày càng thênh thang, rộng hơn ra biển lớn.